các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vâng, và vẫn như thường lệ, tôi, biên tập viên Ngọc Anh sẽ cùng gửi tới quý vị khán giả cập nhật ca mắc mới nhất tối nay, ngày mùng 9 tháng 1.
Thông tin các ca mắc Covid-19 mới.
Tính từ 16 h ngày 8 tháng 1 đến 16 h ngày 9 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 15.779 ca nhiễm mới.
Trong đó 28 ca nhập cảnh và 15.751 ca ghi nhận trong nước, giảm 762 ca.
So với ngày trước đó. Tại 60 tỉnh thành phố có 10.217 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh, thành phố ghi nhận các ca bệnh như sau.
Hà Nội 2 811 ca, Hải Phòng 836 ca, Khánh Hòa 790 ca, Bình Phước 679 ca, Bình Định 636 ca, Cà Mau 615 ca.
Vĩnh Long 532 ca, Hà Giang 492 ca, Tây Ninh 475 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 472 ca, Bến Tre 454 ca, Đà Nẵng bốn trăm.
ba mươi ba ca, Hưng Yên 410 ca, Bắc Ninh 382 ca, Quảng Ninh 315 ca, Thanh Hóa 293 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 285 ca.
Thừa Thiên Huế 255 ca, Bạc Liêu 237 ca, Lâm Đồng 228 ca, Hậu Giang 195 ca, Hải Dương 175 ca, Quảng Ngãi 171 ca.
Vĩnh Phúc 170 ca, Hòa Bình 169 ca, Thái Nguyên 162 ca, Nam Định 157 ca, Cần Thơ 152 ca.
Ninh Bình 140 ca, An Giang 140 ca, Trà Vinh 138 ca, Nghệ An 128 ca, Đồng Tháp 127 ca, Quảng Nam 126 ca.
Bắc Giang 126 ca, Kiên Giang 120 ca, Phú Thọ 118 ca, Sóc Trăng 117 ca, Bình Dương 117 ca, Thái Bình 113 ca.
Điện Biên 105 ca, Đắk Nông 103 ca, Tiền Giang 97 ca, Hà Nam 96 ca, Đồng Nai 95 ca.
Bình Thuận 88 ca, Quảng Bình 74 ca, Yên Bái 73 ca, Bắc Cạn 71 ca, Quảng Trị 63 ca, Hà Tĩnh 54 ca, Lào Cai 47 ca.
Tuyên Quang 46 ca, Ninh Thuận 41 ca, Lai Châu 41 ca, Sơn La 38 ca, Phú Yên 34 ca, Con Tum 34 ca, Long An 32 ca và Cao Bằng 28 ca.
Ngày 9 tháng 1 năm 2021, Sở Y tế Bình Phước đăng ký bổ sung 7.402 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Sau khi rà soát bổ sung đầy đủ thông tin tại Bình Phước.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Trà Vinh giảm 431 ca, Gia Lai giảm 181 ca và Tây Ninh giảm 112 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Bến Tre tăng 169 ca, Bà Rịa Vũng Tàu tăng 92 ca.
Hải Phòng tăng 88 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 16.097 ca một ngày.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 30 ca mắc Covid-19 do biến thể Omicron, đều là các ca được cách ly sau khi nhập cảnh tại Hà Nội một ca.
Quảng Nam 14 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 11 ca, Hải Dương 1 ca, Hải Phòng 1 ca và Thanh Hóa 2 ca.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
kể từ đầu dịch đến nay việt nam có một tám trăm chín mươi chín năm trăm bảy mươi năm ca
899.575 ca nhiễm, đứng thứ 28 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tức bình quân cứ 1 triệu người thì có 19.253 người nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là một.
893.570 ca, trong đó có.

Nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt này là thành phố Hồ Chí Minh với 507.810 ca.
Bình Dương với 291.446 ca, Đồng Nai 98.745 ca, Tây Ninh 82.197 ca và Hà Nội 67.776 ca.
Về tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19, số bệnh nhân khỏi bệnh.
Số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 12.210 ca, tổng số ca được điều trị khỏi là 1.500.248 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 5.970 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ có 4.257 ca, thở oxy dòng cao HFNC có 861 ca.
Thở máy không xâm lấn có 136 ca, thở máy xâm lấn có 696 ca và ECMO 20 ca.
Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 h 30 ngày 8 tháng 1 đến 17 h 30 ngày 9 tháng 1 ghi nhận 202 ca tử vong.
Tại thành phố Hồ Chí Minh 19 ca, trong đó 4 ca từ các tỉnh chuyển đến.
Như sau: Bến Tre 1 ca, Đồng Nai 1 ca, Tiền Giang 1 ca và Vĩnh Long 1 ca.
Tại các tỉnh thành phố khác, An Giang 21 ca, Long An 15 ca, Đồng Tháp 14 ca, Vĩnh Long 14 ca, Kiên Giang 13 ca, Sóc Trăng 11 ca, Cần Thơ 11 ca, Đồng Nai 10 ca, Tiền Giang 10 ca, Bình Dương 9 ca, Bến Tre 9 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 8 ca, Tây Ninh 5 ca, Hậu Giang 5 ca, Cà Mau 4 ca, Bình Định 4 ca, Trà Vinh 3 ca, Khánh Hòa 3 ca, Bình Thuận 3 ca, Bạc Liêu 3 ca, Đắk Lắk 2 ca, Bắc Ninh 1 ca, Quảng Ninh 1 ca, Huế 1 ca, Gia Lai 1 ca, Đà Nẵng.
Một ca và Lâm Đồng một ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 213 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 34.319 ca, chiếm tỷ lệ 1,8% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 26 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49 và xếp thứ ba các nước ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 26 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 5 các nước ASEAN.
Như vậy có thể thấy, ca mắc mới của cả nước vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Đứng trước vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long nêu.
Nếu để Omicron lan tràn sẽ gây nên tình trạng quá tải của hệ thống y tế, vì vậy vẫn phải đặt trọng tâm cho công tác phòng chống dịch.
Cụ thể, theo đánh giá của Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long, trong thời gian tới dịch Covid-19 chưa thể kiểm soát được hoàn toàn.
Trong năm 2022, có thể xuất hiện các biến chủng mới làm cho diễn biến phức tạp hơn, khó lường hơn.
Số ca mắc có thể tăng nhanh ngay cả khi đã tiêm vaccine.
Với sự xuất hiện của biến chủng Omicron tiếp tục đòi hỏi những nỗ lực lớn hơn cho công tác phòng chống dịch.
Ngành y tế tiếp tục là lực lượng nòng cốt cùng với các lực lượng khác đã và đang rất quyết tâm trong cuộc chiến đối với dịch Covid-19.
Với mục tiêu trên hết.
Trước hết là bảo vệ sức khỏe tính mạng nhân dân.
Trong năm 2022, ngành y tế xác định nhiệm vụ trước mắt là ưu tiên hàng đầu, là tiếp tục tập trung cao nhất cho công tác phòng chống dịch COVID-19.
thực hiện thành công chương trình phòng chống dịch covid mười chín giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Góp phần quan trọng để thực hiện hiệu quả chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Cũng theo Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long, có những nghiên cứu thời gian gần đây cho rằng mức độ tăng nặng của biến thể Omicron.
Có thể nhẹ hơn đối với Delta.
Nhưng tốc độ lây lan rất nhanh, tăng gấp 7 lần so với biến thể Delta đối với những người chưa tiêm đủ vaccine.
Gấp 3 lần so với những người đã tiêm đủ.
Các bạn phải luôn nhớ rằng cuộc chiến Covid-19 vẫn còn trước mắt.
Mỗi ngày có hơn 200 người tử vong do dịch bệnh.
Nếu để Omicron lan tràn sẽ gây nên tình trạng quá tải của hệ thống y tế.
Vì vậy phải đặt trọng tâm cho công tác phòng chống dịch.
Hãy tin tưởng và đồng hành cùng chính phủ để chống dịch.
Nhà nhà no ấm đón Tết Nhâm Dần.
Mặc dù quận Hai Bà Trưng đang là điểm nóng của thủ đô.
Thế nhưng việc quan tâm đến Tết Nguyên đán 2022 Nhâm Dần vẫn không thể thiếu.
Mới đây, dự kiến Ủy ban nhân dân quận Hai Bà Trưng tổ chức hai điểm chợ hoa xuân.
Tại khuôn viên công viên tuổi trẻ thủ đô, phường Thanh Nhàn.
Và khu vực phố Trần Nhân Tông đối diện Hồ Thiền Quang, phường Nguyễn Du.
Theo Phòng Văn hóa Thông tin quận Hai Bà Trưng.
Năm nay, Ủy ban nhân dân quận tổ chức hai điểm chợ hoa xuân.
Tại khuôn viên công viên tuổi trẻ thủ đô, phường Thanh Nhàn.
Và khu vực phố Trần Nhân Tông đối diện Hồ Thiền Quang, phường Nguyễn Du.
Hai điểm chợ hoa xuân được tổ chức từ ngày 15 đến ngày 30 tháng 1 năm 2022.
Tức là từ ngày 13 đến ngày 29 tháng Chạp năm Tân Sửu.
Và mở cửa từ 7 giờ đến 22 giờ hàng ngày để phục vụ nhân dân tham quan mua sắm.
Trong đó chợ Hoa Xuân tại công viên Tuổi Trẻ Thủ đô có quy mô 133 gian hàng.
Chợ Hoa Xuân khu vực phố Trần Nhân Tông có quy mô 58 gian hàng.
Đây là nơi trưng bày các loại hoa, cây cảnh được các chủ vườn trưng bày.
Giới thiệu và bán trực tiếp tới người dân, đồng thời là không gian để mọi người dân.
Trên địa bàn du xuân cảm nhận không khí Tết gần gũi nhất.
Ủy ban nhân dân quận đã chủ động xây dựng kế hoạch, phân công nhiệm vụ cụ thể.
Tới các phòng, ban, ngành, đơn vị liên quan và phường Nguyễn Du, Thanh Nhàn.
Yêu cầu chợ Hoa Xuân được đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Vệ sinh môi trường, phòng chống cháy nổ, đặc biệt đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19.
Không vì được tạo điều kiện mà chúng ta lơ là chống dịch các bạn nha.
Cả nhà vườn tham gia bày bán các sản phẩm và người dân đi mua sắm.
Phải tuân thủ nghiêm công tác phòng chống dịch cũng như đảm bảo vệ sinh xung quanh khu vực chợ.
Điều này sẽ giúp cho chương trình này của quận Hai Bà Trưng ý nghĩa hơn bao giờ hết.
Tin vui dành cho người lao động gặp khó khăn tại tp hcm.
Mới đây, chuỗi 32 siêu thị mini Tết không đồng được khai trương tại các quận huyện.
Trên địa bàn tp hcm hỗ trợ người lao động có hoàn cảnh khó khăn mua sắm Tết.
Vào ngày 8 tháng 1, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh, Hội nữ doanh nhân thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng một số đơn vị phối hợp mở chuỗi siêu thị mini Tết không đồng.
Nhằm tạo điều kiện hỗ trợ cho các hộ gia đình, người lao động khó khăn.
Được mua sắm các nhu yếu phẩm để chuẩn bị đón Tết và vui xuân 2024.
Trong dịp này, 6 siêu thị Tết không đồng được triển khai tại quận Phú.
Gò Vấp, Tân Bình, huyện Hóc Môn và Củ Chi.
Siêu thị đầu tiên đặt tại số 179 đường Hoàng Văn Thụ, phường 8, quận Phú Nhuận.
Từ sáng sớm, hàng trăm người dân xếp hàng chờ đợi đi mua sắm, hàng hóa.
Ở siêu thị Tết không đồng.
Mỗi hộ dân khó khăn sẽ được phát một phiếu đi siêu thị có trị giá 400.000 đồng.
Để mua sắm các loại hàng hóa cần thiết.
Bà Hoa, 70 tuổi, một trong những vị khách đầu tiên của siêu thị Tết không đồng chia sẻ.
Siêu thị quá trời đồ, tôi phải đi mất mấy vòng mới quyết định được là nên mua món nào.
Tôi chỉ chọn một số sản phẩm để lâu được như là dầu ăn, nước tương, gạo để dành đến gần Tết sử dụng.
Trên mỗi sản phẩm trong siêu thị đều có niêm yết giá thành để người dân cân đối.
Nhu cầu với giá phiếu mua hàng được tặng.
Dự kiến siêu thị Tết không đồng sẽ dần hoạt động trong 2 ngày cuối tuần.
Tại quận Phú Nhuận đón tiếp khoảng 1.000 người dân, sau đó sẽ chuyển sang các quận khác.
Siêu thị được bố trí 7 gian hàng chính.
Với gần 50 mặt hàng từ thực phẩm, nhu yếu phẩm, đồ hộp, trái cây.
Được cung cấp bởi các nhãn hàng uy tín, tổng giá trị hàng hóa của siêu thị là khoảng 300 triệu đồng.
Ngoài việc mua sắm hàng hóa, người dân còn được hái lộc may mắn đầu năm.
Bốc thăm trúng thưởng, tham gia các trò chơi dân gian.
Thời gian hoạt động của siêu thị Tết không đồng là từ 8 giờ sáng đến 17 giờ chiều.
Dự kiến phục vụ 25.000 lượt mua sắm từ ngày khai trương đến hết ngày 20 tháng Chạp.
Mặc dù không thể biết trước được liệu bạn có bị tác dụng phụ của vaccine COVID-19 hay không.
Nhưng theo các chuyên gia, tác dụng phụ thường nhẹ và tồn tại trong thời gian ngắn, 12 đến 48 giờ.
Biết được các tác dụng phụ có thể giúp xử trí kịp thời và tránh những lo lắng mệt mỏi không cần thiết.
Nhưng có lẽ tin tức này sẽ quan trọng hơn khi chỉ có tác dụng với giới tính nữ quý vị ạ.
Một nghiên cứu được tài trợ bởi chính phủ Mỹ đã khẳng định hiện tượng rối loạn kinh nguyệt nhẹ.
Sau khi tiêm vaccine COVID-19 khiến cho nhiều quý cô băn khoăn.
Đúng là do vaccine nhưng hoàn toàn vô hại.
Theo Science Alert, công trình trên nhằm chống lại những thông tin sai lệch đang lan truyền trên mạng xã hội.
Bởi các thành phần chống vaccine với mục đích xấu.
Bài viết đăng trên tạp chí Obstetrics and Gynecology khuyên rằng.
Nếu là một phụ nữ vừa tiêm vaccine COVID-19 và nhận thấy có sự thay đổi nhẹ trong chu kỳ kinh nguyệt.
Hãy tin rằng bạn không cô đơn.
Đây là một tác dụng phụ khá phổ biến của vaccine COVID-19.
Nhưng nó lại rất đáng yên tâm.
Lý giải cho lời khuyên trên, tác giả chính Alison Edelman từ trường Đại học Khoa học và Sức khỏe Oregon của Mỹ cho biết.
Những tác động này là nhỏ và tạm thời.
Cụ thể, chu kỳ kinh nguyệt bị kéo dài thêm trung bình chưa tới một ngày, dựa theo kết quả nghiên cứu đối với 4.000 phụ nữ.
Kết quả cho thấy độ sai lệch chu kỳ trung bình rất nhỏ.
Chỉ 0,64 ngày ở liều thứ nhất và 0,79 ngày ở liều thứ hai khi so sánh nhóm tiêm chủng và nhóm không tiêm chủng.

Chế, tiến sĩ Edelman cho biết.
Chúng tôi biết rằng hệ thống miễn dịch và hệ thống sinh sản có mối liên hệ với nhau.
Hệ thống miễn dịch có sự thay đổi, có thể tác động đến trục dưới đồi.
Tuyến yên, buồng trứng thì có thể gọi nôm na là đường cao tốc.
Về cách não của bạn giao tiếp với buồng trứng tử cung.
Do đó, những thay đổi có vẻ rõ ràng hơn khi việc tiêm phòng diễn ra sớm trong giai đoạn nang trứng.
Tức bắt đầu vào ngày đầu tiên của chu kỳ kinh nguyệt cho đến khi giai đoạn rụng trứng.
Một số phụ nữ đã tiêm hai mũi Pfizer trong cùng một chu kỳ.
Do đây là loại vaccine có thời gian giữa hai mũi ngắn nhất 3 tuần.
Nên có sự thay đổi rõ ràng hơn một chút, khoảng 2 ngày.
Tuy nhiên, có một điều mà bất kỳ phụ nữ nào cũng hiểu là việc chu kỳ kinh nguyệt thay đổi nhẹ.
Là hết sức bình thường trong suốt cuộc đời.
Bởi có rất nhiều dạng tác động có thể ảnh hưởng đến hệ nội tiết của họ.
Như do bệnh lý, việc dùng thuốc, stress.
Đối với việc tiêm vaccine, như chúng ta đã biết.
Sau khi giai đoạn hành nhẹ ban đầu.
Dấu hiệu của hệ miễn dịch đang được thay đổi, cơ thể sẽ sớm trở lại bình thường.
Tác dụng phụ nhỏ nhoi ở phụ nữ này cũng như vậy.
Đối với nhóm phụ nữ được nghiên cứu.
Tác dụng phụ tạm thời này đã biến mất hẳn vào những chu kỳ sau.
Nó có tác dụng khác đáng lo hơn như là sốt kéo dài, đẫm mồ hôi.
Bạn sẽ có thể báo cáo các tác dụng phụ đáng ngờ cho cơ sở cung cấp dịch vụ chủng ngừa.
Hoặc là chuyên gia chăm sóc sức khỏe.
Sau đó hãy lập tức đến ngay cơ sở điều trị gần nhất để khám và điều trị.
Còn nếu bạn đang gặp phải tình huống bên trên như là rối loạn kinh nguyệt hoặc đau đầu nhẹ.
Không nên quá lo lắng các bạn nha.
Thông tin này chúng tôi đánh giá là vô cùng quan trọng.
Thậm chí mang tính bước ngoặt của cả thế giới.
Khi một nhóm nhà nghiên cứu ở Cộng hòa Síp đã phát hiện ra một chủng SARS-CoV-2.
Được cho là sở hữu đặc điểm của hai biến chủng Delta và Omicron.
Leondios Kostrikis, giáo sư khoa học sinh học.
Tại Đại học Sheffield đã phát hiện ra một chủng SARS-CoV-2 sở hữu đặc điểm di truyền của cả Delta và Omicron.
Ông Kostrikis tạm gọi đây là Delta Cron.
Nhấn mạnh rằng chủng này có dấu hiệu di truyền giống của Omicron trong bộ gen của Delta.
Hiện thời, ông Kostrikis và đội ngũ đã phát hiện 25 ca bệnh mắc chủng này.
Hiện còn quá sớm để kết luận liệu chủng này có gây ra thêm nhiều ca bệnh hoặc tác động của nó sẽ như thế nào.
Chúng tôi sẽ tiếp tục theo dõi trong tương lai.
Xem liệu chủng này có khả năng.
Gây bệnh hay lây lan mạnh hơn hoặc chiếm ưu thế so với hai chủng Delta và Omicron hay không.
Ông Kostrikis trả lời Sigma TV vào hôm 7 tháng 1.
Ông dự đoán Omicron hiện vẫn có thể có khả năng áp đảo so với Delta Cron.
Các nhà khoa học tuần này đã gửi nghiên cứu của họ cho TISAS.
Một cơ sở dữ liệu quốc tế chuyên theo dõi các virus.
Delta Cron xuất hiện trong bối cảnh siêu biến chủng Omicron đang tiếp tục lây lan trên diện rộng.
Và đã áp đảo Delta ở một số khu vực trên thế giới.
Được cho là có độc lực nhẹ hơn Delta.
Hiện nay giới chuyên gia nhấn mạnh hiện vẫn cần thêm dữ liệu để củng cố cho giả thuyết này.
Đồng thời, điều này cũng là lời cảnh báo cho các nước cần nâng cao cảnh giác.
Vì Omicron có thể gây nên những đợt bùng dịch COVID-19 quy mô lớn hơn cả trong thời gian tiếp theo.
Đừng biến hành vi chủ quan của mình thành món quà tử thần dành cho người khác.
Tiếp tục đến với diễn biến mới nhất vụ Djokovic bị hủy visa ở Australia.
Thẩm phán Anthony Kelly vào hôm 9 tháng 1 đã bác bỏ động thái nhằm hoãn.
Phiên điều trần của Djokovic đến hôm 12 tháng 1.
Thời điểm sau hạn chót bốc thăm tại Australia Open dành cho tay vợt người Serbia.
Tuy nhiên, các chuyên gia pháp lý cảnh báo chưa thể đảm bảo Djokovic sẽ được tòa khôi phục visa kịp.
Cho đến thời điểm tranh tài tại giải.
Thậm chí, tay vợt này còn có thể đối mặt với việc bị thu hồi visa vì vấn đề khác.
Trước đó, thẩm phán vào hôm 8 tháng 1 từng bác bỏ yêu cầu hoãn phiên tòa của bà Karen Andrew.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Australia.
Dù vậy, tòa liên bang vẫn để ngỏ lựa chọn cho chính phủ Australia sau buổi đệ trình của Djokovic vào sáng hôm 10 tháng 1.
Các luật sư đại diện chính phủ Australia sẽ trình bày vào chiều cùng ngày.
Vào hôm 6 tháng 1, Tennis Australia, đơn vị tổ chức Australian Open, nói cần biết thông tin về khả năng Djokovic.
Có thể dự giải vào hôm 11 tháng 1 nhằm phục vụ công tác xếp lịch thi đấu.
Thẩm phán Kelly nói tòa sẽ cố gắng để các bên đi đến thống nhất.
bởi vì tòa lựa chọn cho chính phủ australia sẽ trình bày về khả năng joe covid có thể dự giải vào hôm mười một tháng một nhằm phục vụ công tác xếp lịch thi đấu
Dõi Novak Djokovic. Việc Djokovic bị đưa tới khách sạn Park, nơi dành cho người nhập cư bị quản thúc ở Melbourne.
Đã thu hút sự chú ý của dư luận quốc tế về hoàn cảnh sống như tra tấn của cơ sở này.
Sở dĩ Djokovic nổi lên như một hiện tượng vì đây là cơ sở sinh sống của những người tị nạn và xin tị nạn khi tới Australia.
Từ cuối năm 2020 và từng là nơi cách ly phòng dịch COVID-19.
Tuy nhiên, khách sạn Park cũng là trung tâm của các cuộc biểu tình phản đối về cách mà chính phủ đối xử với người di cư.
Quyền và người tị nạn đang hy vọng với sự chú ý của giới truyền thông toàn cầu về sự cố visa của tay vợt số 1 thế giới.
Sẽ là bàn đạp để họ đấu tranh nhằm thay đổi chính sách nhập cư của Australia.
Chuyện tiêm vaccine và miễn tiêm vaccine của Djokovic chỉ là lý do cho hàng loạt mặt tối của Australia nổ ra.
Những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và quý vị đừng quên ấn like và subscribe ủng hộ kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống của chúng tôi.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị ở những bản tin tiếp theo.